Sáng 22 tháng 4, căn nhà ở đường Dương Quảng Hàm, quận Gò Vấp, trong tang lễ của NTV, nữ sinh tử vong nghi do truy đuổi cướp. Bạn bè người thân buồn bã trước sự ra đi của nạn nhân.
Từng dòng người lặng lẽ đến thắp nhang, bày tỏ sự đồng cảm, xót thương cùng gia đình nữ sinh viên kém may mắn.
Không gian tang lễ buồn rầu, ai oán bao trùm ngôi nhà, ngập tràn những vòng hoa trắng cùng khói hương nghi ngút. Rất đông hàng xóm, bạn bè, người thân.
Thân đến tiễn đưa, nhìn mặt cô gái lần cuối cùng.
Nhưng người mẹ vẫn thấy cô đơn lạc lõng trong chính ngôi nhà của mình vì không tưởng tượng được nỗi mất mát đến quá bất ngờ.
Khi biết tin xấu xảy ra với con gái, mẹ nạn nhân lặng người trước thông tin quá đỗi bất ngờ.
Nhưng sự thật đau lòng không thể thay đổi, ngay cả khi thủ tục tiễn đưa con gái đang diễn ra.
Người mẹ vẫn xót xa, không thể tin vào thực tế nhói lòng.
Bà Là cho hay, rạng sáng ngày 21 tháng 4, khi đang ở nhà, bà nhận được cuộc gọi từ công an.
Đến nhận dạng con.
Suốt quãng đường đi, bà luôn cầu nguyện đó không phải là con mình.
Nhưng đến nơi, bà đã ngã quỵ khi thấy con đang nằm ở nhà tang lễ.
Vừa chia sẻ vừa khóc nấc lên trong nghẹn ngào, người mẹ nói.
Hôm đó công an gọi, tôi cứ nghĩ là con bị bắt xe hay sao đó.
Lúc họ bảo lên xem có phải là con tôi không, tôi cứ cầu nguyện không phải.
Đến nhà xác thấy cái tay có hai cái nhẫn nó đeo, tôi không dám nhìn mặt con.
Khi thấy tay con là tôi ngã ngửa.
Tôi mới ra chỗ con bị tai nạn cúng, thắp nhang để cầu nó về với tôi.
Trong không gian tiếc thương của buổi tang lễ, ngồi thất thần bên bục cửa.
Nhìn chân chân vào không trung vô định.
Bà Nguyễn Thị Là, 47 tuổi, mẹ của V, lại bật khóc mỗi khi nghĩ về con gái.
Những giọt nước mắt xót thương lại lăn dài trên gò má của người mẹ.
Bà luôn miệng nói, không phải như vậy, con gái tôi không thể ra đi như vậy được.
Thậm chí có nhiều khi không kìm nén được cảm xúc.
Người mẹ gào khóc nức nở trước linh cữu của người con gái nhỏ.
Sao con không bỏ đi, mẹ mua cho con cái điện thoại khác mà.
Sao con lại đánh đổi mạng sống như vậy con ơi?
Tiếng gào khóc xé lòng khiến những người đến chia buồn không khỏi nghẹn ngào.
Chia sẻ về cô con gái nhỏ, bà là cho biết, V là đứa con gái duy nhất trong nhà.
Trong tâm trí của người mẹ, V là cô con gái đáng yêu và xinh xắn.
Được biết, sau tai nạn, khuôn mặt V bị biến dạng, không nguyên vẹn.
Khiến người mẹ càng thêm đau đớn xót xa.
Quá đau buồn và thương nhớ con, bà Lá liên tục gọi vào số Zalo của con gái.
Nick Zalo của V vẫn hiển thị trạng thái vừa mới truy cập.
Nhưng đầu dây bên kia không có người nhấc máy.
Nhìn màn hình điện thoại vẫn sáng đèn, bà buồn bã.
Tôi gọi điện thoại không được, vẫn thấy dòng truy cập mà không có ai phản hồi.
Đêm buồn quá, cứ lấy điện thoại ra gọi, nhắn cho nó vài chữ.
Tôi khóc suốt đêm không ngủ được.
Nó còn trẻ, còn năm rưỡi là ra trường.
Tôi coi hình ảnh của con nhớ lắm.
Sáng mới đóng tiền học cho con, còn nghe giọng nó.
Tôi nói đi, vậy có buồn không?
Theo nguyện vọng của bên nội nạn nhân, bà sẽ gửi V vào chùa.
Đêm bà không ngủ được vì cảm giác không có con bên cạnh.
V vừa học vừa bán bánh trên mạng và vừa tích góp.
Dành dụm tự mua chiếc điện thoại iPhone 13.
Bà là bật khóc.
Giờ gia đình quyết định hỏa táng nó.
Chứ có nghĩ con mất đâu mà chuẩn.
Bị đất đai.
Tôi không cho nó mua.
Nó cứ bán bánh trên mạng, tự kiếm mua cái điện thoại đó.
Không có con, chắc sau tôi khó ở một mình.
Vì bình thường sáng cứ qua phòng gõ cửa kêu đi học.
Đêm về gõ cửa xem về chưa.
Nhắn tin gọi điện hàng ngày.
Tôi nuôi nó lớn, bao nhiêu công sức.
Đâu có hy vọng nó kiếm tiền nuôi mình.
Mà chỉ mong cho nó hạnh phúc.
Tôi còn định hướng đến khi con lấy chồng.
Có con tôi cũng sẽ chăm cháu.
Cứ nghĩ đến đời con, đời cháu, chứ ai nghĩ.
Con đi sớm vậy.
Không chỉ người mẹ xót xa.
Mà ngay cả những người thân trong gia đình nữ sinh.
Cũng không tin vào sự việc xảy ra với con cháu mình.
Gia đình hy vọng lực lượng công an vào cuộc.
Và sớm điều tra ra vụ việc.
Biết tin cháu bị tai nạn mất.
Bác ruột của V, 53 tuổi.
Tất bật lo tang lễ cho cháu.
Động viên em gái vượt qua nỗi đau này.
Bà cho hay, V là con một.
Em vừa mua chiếc điện thoại đắt tiền cách đây không lâu.
Bà nghi nguyên nhân khiến em bị tai nạn.
Là do va vào xe.
Ba gác trong lúc đuổi theo tên cướp.
Vì bị giật điện thoại.
Hiện tại, chiếc điện thoại của V vẫn chưa được tìm thấy.
Bà nói, cháu mất được đưa vào nhà xác.
Đến rạng sáng mẹ nó mới biết.
Đem xác về, đau lòng lắm.
Trong lúc bị giật.
Theo phản ứng tự nhiên.
Đuổi theo không may đâm vào xe ba gác.
Chở rau củ.
Cháu giờ mất rồi, giờ không biết sống sao.
Mẹ cháu khóc suốt từ qua giờ.
Không biết có sống nổi không.
Tôi định đưa mẹ cháu về nhà tôi ở.
Vì sợ ở một mình không được.
Giờ chỉ mong công an điều tra ra được.
Chia sẻ về cô cháu gái nhỏ.
Bác ruột nạn nhân thông tin.
V hiện đang học trường Đại học Nguyễn Tất Thành.
thành phố Hồ Chí Minh.
Về thích bán bánh, thường đi giao bánh.
Tự kiếm thêm tiền, đỡ đần mẹ chi tiêu cá nhân.
Nhìn hình cháu.
Bà không khỏi xót xa nhớ về cô cháu gái ngoan hiền.
Cùng chung cảm nhận.
Dì ruột và anh họ của V.
Cũng nhận xét nữ sinh là cô gái ngoan.
Học giỏi và hiểu chuyện.
Không những thế.
V còn hiếu thảo và biết phụ giúp gia đình.
Vì chỉ có hai mẹ con.
Sống chung với nhau.
Trong một ngôi nhà ở đường Dương Quảng Hàm.
Bà Nguyễn Thị Linh, dì ruột V cho biết.
Nữ sinh là cô gái ngoan.
Học giỏi và hiểu chuyện.
Gần đây, V giấu bà mẹ.
Về việc đi làm thêm, đi phụ ra bánh cho người ta.
Bà Linh chia sẻ.
V đi làm thêm, dành dụm tiền.
Mua chiếc iPhone 13 được 3 ngày.
Chắc do tiếc điện thoại.
Nên con bé mới đuổi theo đám cướp.
Dẫn đến tai nạn.
Được biết, 3 ngày trước.
V đã mua chiếc điện thoại iPhone 13.
Từ khoản tiền làm thêm dành dụm được.
Thông tin nạn nhân V bị giật điện thoại.
Rồi đuổi theo cướp.
Dẫn đến tử vong.
Vẫn chưa có xác minh chính thức lực lượng điều tra.
Song khi gặp nạn.
Cơ quan công an cũng không tìm thấy điện thoại của Vi.
Chia sẻ thêm.
Anh Duy, anh họ của V, cho biết.
Nạn nhân là con một.
Sống cùng với mẹ tại một căn nhà trên đường Dương Quảng Hàm.
Theo anh Duy.
V là sinh viên năm 2.
Của một trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Nữ sinh là người con ngoan.
Hiếu thảo hay phụ giúp công việc cho mẹ mình.
Đến dự buổi tang lễ.
Không chỉ có người thân nạn nhân.
Mà các bạn của nữ sinh cũng đến tiễn đưa.
Người bạn xấu số.
Thanh Trúc, 21 tuổi, bạn thân của V.
Bộc bạch. Đêm đó.
Mình cứ thấy trong người khó chịu.
Như có gì đó khang khác trong người.
3 giờ 9 phút, mình bật dậy.
Thì biết tin V bị tai nạn giao thông.
Qua một người bạn.
Nhóm mình bốn người chơi chung với nhau.
Vì thích kinh doanh và có ý định.
Sau này mở quán cà phê.
Mỗi lần đi học, nếu thầy cho về sớm.
Mình rủ ở lại uống nước.
Bạn ấy không ở lại.
Về sớm để giao bánh cho khách.
Có thể thấy NVT là một cô gái.
Chăm chỉ và rất ngoan ngoãn.
Không chỉ là người con, người cháu hiếu thảo.
Mà V còn là một người hiểu chuyện.
Biết ước mơ và hoài bão.
Có lẽ vì thấu hiểu hoàn cảnh.
Gia đình còn nhiều khó khăn.
Sống với mẹ cũng phải lo toan nhiều thứ.
Nên V đã rất tự lập.
Tìm kiếm việc làm thêm để đỡ.
Một phần gánh nặng cho gia đình.
Cũng như tự trang trải cho cuộc sống cá nhân.
Sự ra đi của một cô gái.
Chăm ngoan lương thiện, để lại không ít.
Những xót xa cho người thân.
Gia đình và bạn bè, đặc biệt là nỗi đau.
Khôn nguôi với người mẹ đã sinh ra em.
Khó có thể chấp nhận được.
Sự thật đau lòng.
Những hành động nhắn tin, hỏi thăm con gái.
Có lẽ là hành động vô thức.
Từ những thói quen và cũng cho thấy.
Sự bàng hoàng, bất ngờ của người mẹ.
Không tin vào thực tế rằng.
Con gái đã đi xa.
Giờ đây, niềm an ủi tinh thần lớn lao.
Cũng đã không còn.
Mẹ nữ sinh chẳng còn biết làm gì.
Ngoài ôm nỗi nhớ con vô ngần.
Và hy vọng cơ quan công an sớm điều tra ra vụ việc.
Đó là tình cảnh đáng thương.
Của người mẹ trước sự ra đi.
Đột ngột của cô con gái xấu số.
Nguyên nhân dẫn đến sự ra đi này.
Là do va chạm giao thông.
Với xe ba gác tại phường 10 tp hcm.
Thông tin ban đầu cho biết.
Dạng sáng ngày 21 tháng 4.
Người dân trên đường Phan Văn Trị.
Nghe tiếng truy hô cướp của một cô gái.
Sau đó thấy tiếng xe rượt đuổi nhau trên đường.
Hướng từ đường Nguyễn Oanh.
Về đường Thống Nhất.
Cụ thể thời điểm đó, nữ sinh điều khiển.
Xe gắn máy lưu thông trên đường Phan Văn Trị.
Quận Gò Vấp, hướng từ Nguyễn Anh.
Về đường Thống Nhất.
Khi đến giao lộ giữa đường Phan Văn Trị.
Đường số 3, đoạn trước khu dân cư Cityland.
Phường 10, quận Gò Vấp.
Do không chú ý đèn giao thông.
Nên V đã va chạm mạnh với một xe gắn máy.
Kéo theo rơ móc tự chế.
Chở hàng đang băng qua đường.
Cú va chạm mạnh khiến hàng hóa.
Trên rơ móc văng tung tóe.
Chiếc xe tay ga của nạn nhân V.
biện kiểm soát năm nghìn chín trăm linh hai ba trăm sáu mươi sáu
Bị hư hỏng nặng.
Cô gái bị văng ra khỏi xe.
Tử vong tại chỗ.
Người điều khiển xe gắn máy kéo rơ móc.
Chỉ bị thương nhẹ.
Nhận tin báo về vụ tai nạn.
Lực lượng công an quận Gò Vấp có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai, nhân chứng, điều tra nguyên nhân.
Mặc dù sau khi sự việc xảy ra.
Có nhiều nguồn tin cho rằng.
Nạn nhân bị giật điện thoại.
Sau đó đuổi theo đối tượng cướp của.
Dẫn tới bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Song hiện tại.
Lãnh đạo quận Gò Vấp mới chỉ xác nhận.
Trên địa bàn có vụ tai nạn giao thông.
làm một người tử vong.
Còn về thông tin nạn nhân bị cướp giật.
Như trên mạng đăng tải và đồn đoán.
Thì công an vẫn đang tiến hành xác minh, làm rõ.
Quý vị thân mến.
Vụ tai nạn thương tâm xảy ra đã cướp đi.
Tính mạng của cô gái trẻ.
Đồng thời cũng mang theo cả hy vọng sống duy nhất.
Của người mẹ trong gia đình chỉ toàn tình mẫu tử.
Niềm thương và nỗi đau hẳn sẽ hẳn sâu trong lòng người mẹ.
và là vết sẹo mãi không thể lành.
Hiện tại, với những nỗ lực xác minh.
Của cơ quan điều tra vụ việc.
Hy vọng niềm mong mỏi của người mẹ sẽ sớm tìm được lời giải đáp.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ tin tức.
Thời sự mới nhất của chúng tôi.
Quý vị nhé. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.